Phản ứng với tuyên bố từ chức của Thủ tướng Italia, nhiều chỉ số chứng khoán trên khắp các thị trường châu Á trong phiên mở cửa hôm nay đã đồng loạt giảm điểm.
Tại Tokyo, chỉ số trung bình Nikkei 225 chốt phiên giảm 0,82%, trong khi chỉ số Topix trên sàn chứng khoán Tokyo giảm 0,7.
Chỉ số Hang Seng Hồng Kông ban đầu tăng nhẹ, song ngay sau đó đã bất ngờ giảm 0,26%. Chỉ số Kospi của Hàn Quốc giảm 0,3.
Giới chuyên gia kinh tế đánh giá, việc các thị trường chứng khoán châu Á đồng loạt giảm điểm là do các nhà đầu tư lo ngại những bất ổn trên thị trường quốc tế.
Sau khi Thủ tướng Italia Renzi tuyên bố từ chức, việc đa số người dân Italia lựa chọn không đối với kế hoạch cải cách hiến pháp của chính phủ.
Cũng là nguyên nhân gây bất ổn chính trị cũng như mọi hoạt động của hệ thống ngân hàng Italia.
Do vậy, các nhà đầu tư trên thế giới đang có xu hướng nắm giữ cổ phiếu và sử dụng tiền mặt trong các giao dịch của mình.